Hơn, qua đó mới thấy hương vị tình thân luôn là liều thuốc kỳ diệu nhất giúp con người ta vượt qua khó khăn, bệnh tật.